Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ tích cực, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân. Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương phải tập trung quan tâm đến công tác phát triển nguồn nhân lực khoa học và công nghệ chất lượng cao.
Phục vụ công tác công an, thực hiện chính sách thu hút và sử dụng người tài.
Kịp thời phát hiện những nhân tố mới, có kế hoạch đào tạo và sử dụng lâu dài.
Tạo điều kiện cho đội ngũ cán bộ khoa học trẻ nhanh chóng tiếp cận tri thức của khu vực và thế giới.